Trong khuôn khổ hợp tác năng lượng Việt Nam Nhật Bản, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo.
Công nghệ than sạch nhằm tìm ra các giải pháp giải quyết các vấn đề về năng lượng và môi trường trong tương lai.
Tại Việt Nam, hiện nay và trong thời gian tới, nhu cầu điện năng tăng cao do nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Trong sơ đồ điện 7 hiệu chỉnh đã nêu rõ tỷ lệ nhà máy nhiệt điện than giảm.
Tuy nhiên, công suất phát điện từ các nhà máy này phải tăng tới 1,8 lần.
Vì vậy, vấn đề đặt ra là làm sao để tăng tỷ lệ phát điện hiệu suất cao, giảm phát khí thải nhà kính, giảm tỷ lệ ô nhiễm môi trường.
Trung bình mỗi một nhà máy mà 1.200 MW ấy, mà dùng than Việt Nam ấy thì cũng thải ra vào khoảng độ 1,2 triệu đến 1,5 triệu tấn tro. Thì đấy là một khối lượng tro cực lớn. Các nhà máy điện thì hiện nay cái công nghệ xử lý trước hết là xử lý tro thì tôi cho là tương đối triệt để. Và bản thân nhà máy khi lập thiết kế xây dựng nhà máy, người ta đã có đầy đủ cái hệ thống để làm cái việc đó. Thì bây giờ chỉ cần là anh vận hành tốt cái hệ thống đó thì coi như là vấn đề môi trường.
Theo đại diện Tổng cục Năng lượng, Bộ Công Thương, trong bối cảnh hiện nay cũng như kế hoạch sắp tới của Việt Nam.
Các nhà máy nhiệt điện đốt than vẫn đóng vai trò đáng kể trong cơ cấu nguồn cung cấp điện năng.
Việt Nam cũng đã đối mặt với sự cố tại các nhà máy nhiệt điện.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, Bộ sẽ chú trọng quan tâm tới công nghệ để vừa đáp ứng nhu cầu điện năng ngày càng gia tăng.
Cũng cần phải được gắn kết đồng bộ với việc phát triển bền vững, đảm bảo môi trường sinh thái và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Các điều kiện yêu cầu về môi trường với khí thải của các nhà máy nhiệt than. Thứ ba là vấn đề về vận chuyển cung cấp than. Và trong cái sau khi mà thống nhất thì chúng tôi sẽ đưa vào cái khuôn khổ tuyên bố chung giữa trong cái ủy ban hỗn hợp giữa hai nước và đồng thời cũng sẽ đưa vào cái khuôn khổ tuyên bố chung khi mà Thủ tướng Chính phủ Việt Nam sang thăm Nhật Bản. Cũng trong khuôn khổ hợp tác song phương Việt Nam Nhật Bản, Bộ Công Thương cũng đã tổ chức hội nghị đối thoại chính sách.
Bàn về các giải pháp phát triển nhiệt điện than hiệu suất cao và ít rác thải.
Giải quyết triệt để những vấn đề về môi trường tại các nhà máy nhiệt điện than, đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia trong thời gian tới.